Sau gần 2 tháng diễn ra vòng đấu loại ngày 8 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cuộc thi Olympic tiếng Anh tại Việt Nam năm 2019 khu vực miền Nam đã đi đến vòng chung kết.
Để lựa chọn ra những tài năng kỷ lục gia tiếng Anh tại Việt Nam.
Đây là sự kiện lần đầu tiên được Trung ương Hội Kỷ lục gia Việt Nam phối hợp với Trung tâm IELTS Việt Nam tổ chức.
10 thí sinh lọt vào vòng chung kết phải trải qua 4 phần thi, đòi hỏi những kỹ năng cao.
Về phản xạ, tranh luận, hùng biện, khả năng làm việc nhóm với nhiều chủ đề đa dạng.
Mục tiêu đánh giá năng lực sử dụng ngôn ngữ của thí sinh, đề cao tinh thần làm việc nhóm.
Từ đó truyền cảm hứng để các bạn trẻ yêu thích bộ môn tiếng Anh.
Rèn luyện kỹ năng ngoại ngữ để hòa nhập tốt hơn.
Người chiến thắng cuộc thi, ngoài phần thưởng của ban tổ chức.
Còn trở thành sứ giả truyền cảm hứng cho dự án đưa tiếng Anh đến với trẻ em vùng sâu, vùng xa tại Việt Nam.